Tuyến phố và 83 ô phố trong phố cổ Hà Nội sẽ được tiến hành chỉnh trang, thiết kế lại để phù hợp với công năng sử dụng và tạo thêm không gian công cộng, phục vụ cho các hoạt động tham quan du lịch và văn hóa tín ngưỡng, bổ sung thêm các tiện nghi, tiện ích công cộng và hệ thống cây xanh.
Khu phố cổ hiện được khoanh vùng trên diện tích 105 hectare, bao gồm địa giới hành chính của 10 phường thuộc quận Hoàn Kiếm.
Về thiết kế kiến trúc các công trình tiêu biểu trong phố cổ sẽ được thực hiện theo 5 loại hình: kiến trúc Việt Nam truyền thống, kiến trúc phong cách Trung Hoa, kiến trúc theo kiểu Địa Trung Hải châu Âu, kiến trúc theo phong cách Anpo châu Âu và kiến trúc theo phong cách Art Deco châu Âu.
Quá trình chỉnh trang thiết kế lại kiến trúc phố cổ sẽ được phân ra làm hai khu vực bảo tồn, cải tạo, nâng cấp. Trong khu vực lõi sẽ không xây dựng tầng hầm để không làm ảnh hưởng đến di tích và các công trình có giá trị.
Mở rộng không gian cho các hoạt động kinh doanh, sản xuất các sản phẩm truyền thống và không gian cho các hoạt động văn hóa lễ hội, sinh hoạt cộng đồng, tạo điều kiện cho việc khai thác các hoạt động dịch vụ du lịch, đáp ứng nhu cầu sống và kinh doanh của người dân tại khu vực.